Trước tình hình bão lũ gây thiệt hại nặng nề cho các tỉnh miền Trung và Tây Nguyên.
Sáng nay, Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã tổ chức hội nghị rà soát công tác phòng chống thiên tai khu vực miền Trung và Tây Nguyên.
Khu vực miền Trung và Tây Nguyên hầu như năm nào bão lũ cũng diễn ra, đây cũng là khu vực cơ sở hạ tầng còn nhiều yếu kém.
Nên thiệt hại sau các cơn bão thường rất lớn.
Khu vực này có trên 1.500 hồ chứa các loại, trong đó có 113 hồ chứa sung yếu rất cần được nâng cấp sửa chữa.
Tại miền Trung, tàu thuyền tập trung lớn nhất cả nước với trên 46 tàu thuyền.
Nên khi bão xảy ra, việc liên hệ để kêu gọi tàu thuyền di chuyển về nơi trú tránh an toàn khá khó khăn.
Bên cạnh đó, khu vực này có trên 980 km đê biển.
Trong đó có đến 13 đoạn thuộc các tỉnh từ Nghệ An đến Bình Thuận sung yếu.
Cần được nâng cấp sửa chữa. Cái hồ chứa ở miền Trung của chúng ta rất lớn, lũ ở miền Trung là rất dữ, tập trung nhanh.
Và với cái lưu tốc rất là nhanh lớn, vì vậy thường gây ra những cái thiệt hại nặng nề.
Ngoài ra thì còn cái vấn đề sạt lở ở khu vực miền Trung.
Từ sạt lở ven biển, sạt lở cửa sông, sạt lở ở khu vực miền núi của khu vực miền Trung cũng đang rất là lớn.
Trước những cái thực trạng như vậy thì chúng tôi cần phải có một cái rà soát đánh giá một cái thật là chi tiết.
Cũng như phải có cái.
Lên kế hoạch rồi kiểm tra những cái việc triển khai cái kế hoạch đó ở khu vực miền Trung.
Từ việc phân tích các đặc điểm tình hình, các khó khăn của khu vực miền Trung Tây Nguyên trong ứng phó với thiên tai.
Các đại biểu đã đưa ra nhiều đề xuất kiến nghị như tăng cường công tác chủ động ứng phó của các địa phương.
Theo phương châm 4 tại chỗ, tập trung đầu tư nguồn lực để củng cố cơ sở hạ tầng, ứng phó với bão lũ.
Xây dựng nhà tránh lũ liên hồ chứa để giảm tải cho khu vực trong các tình huống khẩn cấp.